Vào lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay ngày 28 tháng 10, tàu cảnh sát biển 2005 thuộc Hải đội 102 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1.
Đã tiếp cận được tàu cá mang số hiệu NA 90216 TS trong điều kiện sóng gió to và tiến hành làm dây kéo tàu bị nạn về đất liền.
Vào lúc 22 h 50 phút đêm ngày 27 tháng 10, khi đang làm nhiệm vụ trực tuần tra kiểm soát kết hợp chống IUU trên khu vực biển.
Cách tây nam đảo Hòn Mê Thanh Hóa 0,4 hải lý, tàu cảnh sát biển 2005 nhận được lệnh điều động của Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Vùng.
Làm tốt công tác chuẩn bị và khẩn trương cơ động với vận tốc nhanh nhất ra vị trí tàu NA 90216 TS bị nạn ở đông đông nam.
Cửa Lạch Quen, Nghệ An.
Qua xác minh thông tin, tàu NA 90216 TS là dạng tàu đánh lưới gồm 16 thuyền viên do ông Hồ Văn Quảng, 40 tuổi, quê ở thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng.
Tàu xuất bến Lạch Cờn thuộc phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai từ ngày 20 tháng 10.
Vào chiều ngày 27 tháng 10, khi đang đánh bắt hải sản ở vị trí trên thì tàu bị gãy khỉu nối chân vịt, không hoạt động được và thả trôi trên biển.
Trong điều kiện gió cấp 6, giật cấp 7.
Đe dọa đến tính mạng của các thuyền viên.
Thuyền trưởng đã phát thông tin đề nghị các lực lượng cứu nạn hỗ trợ đưa tàu vào bờ.
Hiện tàu cảnh sát biển 2005 đang kéo tàu NA 90616 TS về cảng Lạch Cờn để bàn giao người và phương tiện cho Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Dự kiến vào 16 giờ chiều nay sẽ về đến cảng Lạch Cơn.
Sức khỏe và tinh thần của toàn bộ thuyền viên trên tàu cá bị nạn đều ổn định.